Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 3 nhằm đảm bảo an toàn hoạt động bay.
Cục Hàng không Việt Nam thông báo dừng tiếp thu tàu bay đến sân bay Vân Đồn và sân bay Cát Bi.
Trong khoảng thời gian từ 12 h ngày 2 tháng 8 đến 12 h ngày 3 tháng 8 năm 2019.
Trên đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Hải Phòng, Vietnam Airlines sẽ hủy 5 chuyến.
Ngoài ra, Vietnam Airlines bay sớm các chuyến VN1184, VN1187 để đảm bảo hạ cánh.
Tại sân bay Hải Phòng trước 12 h ngày hai tháng 8.
Còn trên đường bay giữa Đà Nẵng và Hải Phòng, Vietnam Airlines hủy hai chuyến.
Hai chuyến trên đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh và Vân Đồn cũng bị hủy.
Hãng Vietjet Air hủy tổng cộng 11 chuyến bay chặng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hải Phòng.
Bangkok, Đà Nẵng, Nha Trang trong ngày hai tháng 8.
Hiện Jetstar Pacific và Bamboo Airways chưa đưa ra thông tin kế hoạch điều chỉnh chuyến bay.
Do ảnh hưởng cơn bão số ba.
Những hành khách bị ảnh hưởng sẽ được các hãng hỗ trợ chuyển chuyến bay khác miễn phí.
Đồng thời, các hãng hàng không khuyến cáo hành khách chủ động cập nhật thông tin thời tiết.
Và thông tin các chuyến bay trên trang web chính thức của hãng để điều chỉnh lại lịch trình đi lại.